Tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức hội nghị triển khai nghị định của Chính phủ.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ công tác công an 6 tháng cuối năm 2023.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trọng tâm là thực hiện các nghị quyết của hội nghị lần thứ 6, thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Hội nghị triển khai nghị định của Chính phủ quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, cơ cấu tổ chức của Bộ Công an.
Và sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2018 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đang nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Các chủ trương, chỉ thị, nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, của Quốc hội, Chính phủ.
Trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã công bố nghị định của Chính phủ.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, cơ cấu tổ chức của Bộ Công an.
Công bố các quyết định của Bộ trưởng về công tác cán bộ.
Tập trung thảo luận nhằm thống nhất về nhận thức, chủ trương, giải pháp.
Để thực hiện những nhiệm vụ trọng tâm và yêu cầu cấp bách cần giải quyết từ nay đến cuối năm 2018.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đánh giá cao những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Đồng thời biểu dương Bộ Công an đã chủ động tích cực, quyết liệt triển khai chỉ đạo của Trung ương, Chính phủ.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương, nhất là Bộ Quốc phòng.
Trong bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Về các chủ trương, chính sách, chiến lược quan trọng về an ninh đối ngoại.
Bảo vệ chủ quyền, lợi ích quốc gia và các đối sách.
Để xử lý có hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Sau khi lắng nghe các ý kiến cũng như báo cáo tóm tắt sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Bộ Công an nói chung và các lực lượng trong ngành công an nói riêng.
Tiếp tục phát huy các điểm mạnh của lực lượng cũng như triển khai hiệu quả.
Đề án sắp xếp tinh gọn bộ máy của lực lượng công an nhân dân.
Và sự chỉ đạo điều hành của chính phủ. Tại hội nghị hôm nay, tôi đồng tình với những nhiệm vụ trọng tâm mà các đồng chí đã đề ra trong báo cáo.
Tôi xin nhấn mạnh một số việc sau.
Phải tuyệt đối trung thành với Đảng, với nhân dân.
Tuân thủ sự lãnh đạo của Đảng, của nhà nước và sự chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Quán triệt đầy đủ sâu sát các quan điểm, các tư tưởng chỉ đạo của Đảng, của nhà nước.
Về bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Mọi hoạt động của lực lượng công an đều bám sát nhiệm vụ chính trị của Đảng.
Phục vụ yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước, bảo vệ chủ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Thời gian tới, bên cạnh việc sắp xếp tinh gọn bộ máy trong lực lượng công an nhân dân.
Bộ Công an tiếp tục triển khai, phối hợp chặt chẽ với các bộ, ngành địa phương.
nhất là Bộ Quốc phòng trong bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.